Vào chiều qua ngày 7 tháng 9 tại bản Phung, xã Khánh Yên Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai đã xảy ra vụ sập cổng trường khiến ba em nhỏ tử vong.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng đã khẩn trương xác định nguyên nhân của vụ việc.
Đồng thời ra soát lại toàn bộ các điểm trường có nguy cơ sập đổ để xử lý kịp thời.
Điểm trường Bản Phung sáng ngày hôm nay, mùng 8 tháng 9, lớp học vắng vẻ, đa số các em đều nghỉ học để ổn định tâm lý.
Chỉ có lác đác vài em nhỏ vẫn được bố mẹ đưa đến trường.
Chúng tôi sẽ có cái biện pháp mà sẽ tích cực cùng tham mưu cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương với các cấp.
Để tích cực tuyên truyền trong mọi tầng lớp nhân dân về các công việc của mình.
Rồi rà soát lại các điều kiện.
các mức độ của các cơ sở vật chất các mức độ của các cơ sở vật chất

Tuyên truyền các cháu, động viên chuẩn bị các điều kiện tốt nhất để quay trở lại học bình thường.
Còn với ba em nhỏ bị thương đang được theo dõi và chăm sóc tại Bệnh viện Đa khoa huyện Văn Bàn.
Hiện sức khỏe đã ổn định.
Ủy ban nhân dân huyện Văn Bàn đã hỗ trợ gần 30 triệu đồng.
Và cử các phòng ban chuyên môn đến động viên, thăm hỏi các gia đình bị nạn.
Đồng thời chỉ đạo cơ quan chức năng nhanh chóng xác định nguyên nhân vụ việc để xử lý.
ủy ban nhân dân huyện văn bàn đã hỗ trợ gần ba mươi triệu đồng
Sẽ đánh giá lại cái mức độ an toàn của các cái cổng trường cũng như là các cái phòng học và phòng nghỉ của các cháu. Thì từ đó sẽ có những cái giải pháp và có những cái báo cáo kịp thời đối với các cấp có thẩm quyền để tiếp tục rà soát, đánh giá và sẽ phải có cái đảm bảo cho an toàn cho các cháu yên tâm học tập.
Đây không phải là lần đầu tiên xảy ra sự việc sập cổng trường tại tỉnh Lào Cai.
trước đó vào tháng ba năm hai nghìn mười tám
Tại điểm trường thôn Mã Ngan, thị trấn Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng.
Cũng xảy ra một vụ tương tự khiến một em học sinh tử vong.
Đây cũng là hồi chuông cảnh báo cho các nhà trường.
cũng như các cơ quan chức năng trong công tác quản lý học sinh.
Cũng như công tác kiểm tra xây dựng cơ sở vật chất.